Ngày nay với mong muốn cho con vào học tại các ngôi trường chất lượng.
Có một số phụ huynh đã tìm mọi cách để chạy trường cho con.
Và lợi dụng được tâm lý này, nhiều đối tượng đã tiến hành lừa đảo để chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định tạm giữ đối với Phan Thị Tú Anh.
Sinh năm 1994, ở thôn Mậu Lâm, xã Dân Tiến, để điều tra về tội làm giả con dấu.
Tài liệu của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này đã làm giả giấy chứng nhận trúng tuyển nguyện vọng 2 vào trường Trung học phổ thông Minh Châu.
Để chiếm đoạt hơn 243 triệu đồng của người dân. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.